Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Và tuyên dương Chủ tịch Công đoàn cơ sở tiêu biểu.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tham dự và phát biểu tại buổi lễ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đã ôn lại chặng đường lịch sử.
Hết sức vẻ vang của giai cấp công nhân Việt Nam do Đảng và Bác Hồ lãnh đạo.
Phát huy truyền thống của giai cấp công nhân, công dân Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định.
Luôn đi đầu trong các phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc.
Tự hào với truyền thống vẻ vang của mình, hơn 24.000 công đoàn cơ sở.
Và gần 1,5 triệu đoàn viên công đoàn của thành phố đang tích cực lao động giỏi.
Lao động sáng tạo để làm ra của cải vật chất cho xã hội.
Bình quân mỗi ngày công nhân lao động đã nộp vào ngân sách 1.000 tỷ đồng.
Và đóng góp vào ngân sách quốc gia hàng năm chiếm tỷ lệ 24.
Đồng chí cũng lưu ý với công đoàn các cấp cần chăm sóc tốt hơn nữa.
Để nâng mức sống cho người lao động, để họ yên tâm công tác.
Cũng nhân dịp này, 14 cán bộ công đoàn cơ sở tiêu biểu đã được vinh danh tại lễ kỷ niệm.
Ngày 26 tháng 7, Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm.
Ngày thành lập Công đoàn Việt Nam và biểu dương 50 cán bộ đoàn viên công đoàn tiêu biểu xuất sắc năm 2019.
Thời gian qua, công đoàn các cấp tỉnh Quảng Bình đã tổ chức nhiều hoạt động có hiệu quả thiết thực.
Giúp đỡ hàng trăm tập thể và hàng nghìn lượt đoàn viên người lao động, ngư dân vượt qua khó khăn.
Công đoàn đã đồng hành xây dựng quan hệ lao động hài hòa để giúp doanh nghiệp phát triển.
Nâng cao đời sống người lao động.
Ghi nhận những thành tích đã đạt được trong thời gian qua.
Chính phủ đã quyết định tặng cờ xuất sắc cho Công đoàn tỉnh Quảng Bình năm 2019.
Cùng ngày, tại thành phố Tam Kỳ, Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm.
Ngày thành lập Công đoàn Việt Nam và trao giải thưởng Huỳnh Ngọc Huệ lần thứ nhất năm 2019.
Cho 7 cá nhân có nhiều đóng góp trong công tác công đoàn tại địa phương.
Đến nay, toàn tỉnh có 23 công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở.
Hơn 1.900 công đoàn cơ sở với hơn 131.000 đoàn viên và gần 150.000 người lao động.
Được xếp loại một cả nước về quy mô số lượng đoàn viên và công đoàn cơ sở.
Cũng nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Liên đoàn Lao động tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức nhiều hoạt.
Động thiết thực với phương châm mỗi công đoàn cơ sở một lợi ích đoàn viên.
Hàng chục công trình, sản phẩm, việc làm của công nhân lao động mang ý nghĩa chào mừng đại hội.
Hàng chục căn nhà, mái ấm công đoàn được trao cho đoàn viên công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Sau 42 năm xây dựng và phát triển, Liên đoàn Lao động tỉnh Đắk Lắk có 21 công đoàn cấp trên.
Với gần 1.800 công đoàn cơ sở.
Tổng số công nhân viên chức, lao động là gần 80 người.
Trong đó đoàn viên công đoàn có hơn 77 người.